Trước diễn biến phức tạp của dịch, UBND thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai kế hoạch tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19 cho người dân thuộc 16 phường xã trên địa bàn thành phố.
Thời gian thực hiện từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11.
Để đảm bảo tiến độ, thành phố Buôn Ma Thuột sẽ thành lập 204 tổ lấy mẫu xét nghiệm nhanh, 4 tổ lấy mẫu lưu động cho người dân ở 16 phường xã với số lượng xét nghiệm khoảng 295.000 người.
Mỗi tổ xét nghiệm khoảng 500 người một ngày theo hình thức lấy mẫu gộp của từng hộ gia đình và không quá 3 người một mẫu gộp.
Quy trình thực hiện được các cán bộ y tế hướng dẫn theo đúng quy định phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp đang thực hiện cách ly tại nhà, đội lấy mẫu cơ động sẽ đến từng nhà để test nhanh covid.